Thủ tướng Chính phủ cũng vừa bổ sung 30 tỷ đồng cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Từ nguồn dự toán chi sự nghiệp kinh tế của ngân sách trung ương năm 2015.
Để xây dựng bản đồ ngập lụt hạ du các hồ chứa nước trên các lưu vực sông liên tỉnh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu việc quản lý sử dụng số kinh phí bổ sung.
Bảo đảm tiết kiệm, hiệu quả và đúng quy định.
Bộ Tài chính chịu trách nhiệm về nội dung và số liệu báo cáo.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng nội dung cụ thể.
Lập và phê duyệt dự toán kinh phí xây dựng bản đồ ngập lụt hạ du các hồ chứa nước.
Trên lưu vực sông liên tỉnh, bảo đảm tiết kiệm, hiệu quả, đúng quy định.
Trên cơ sở đó, Bộ Tài chính thẩm định trình Thủ tướng Chính phủ tổng kinh phí thực hiện dự án.
Số kinh phí còn thiếu cần bổ sung nếu có.